Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí lạnh liên tục tăng cường xuống nước ta.
Nền nhiệt lúc này ở Bắc Bộ đang dưới 17 độ.
Ở vùng núi nhiều nơi thấp dưới 13 độ, trời khá là rét.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn tăng cường xuống nước ta.
Miền Bắc trời khô ráo và chuyển trạng thái nắng khô về trưa và chiều.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở hầu khắp miền Bắc vẫn duy trì ở ngưỡng thấp.
Từ 17 cho đến 19 độ ở khu vực vùng núi.
Và từ 20 cho đến 22 độ ở khu vực đồng bằng.
Không khí lạnh dồn xuống miền Trung cũng làm cho nền nhiệt một dọc các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Thừa Thiên Huế lúc này giảm xuống chỉ còn từ 16 cho đến 18 độ.
Cộng thêm những cơn mưa nên trời khá là rét.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của không khí lạnh kết hợp với địa hình.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình trở xuống cho đến Quảng Ngãi vẫn còn có những cơn mưa.
Nhưng chỉ là những cơn mưa giải rác dưới 10 mm.
Mức nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ phổ biến thấp dưới 22 độ, trời rét suốt cả ngày.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định có mưa nhỏ.
Nên nhiệt độ cũng thấp, giao động trong khoảng từ 22 cho đến 25 độ, trời lạnh.
Chỉ riêng khu vực từ Phú Yên trở xuống cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ vẫn duy trì được ở ngưỡng cao từ 26 cho đến 29 độ.
Ở phía Nam, dưới tác động của không khí lạnh lúc này.
Tại Tây Nguyên đang rét nhẹ với nhiệt độ thấp, giao động trong khoảng từ 15 cho đến 18 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, khu vực miền Đông.
Nhiệt độ là từ 19 cho đến 21 độ, trời lạnh.
Còn ở miền Tây nhiệt độ cũng không cao, giao động trong khoảng từ 22 cho đến 24 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục ảnh hưởng sang khu vực Tây Nguyên.
Và khuếch tán xuống các tỉnh Nam Bộ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên chỉ giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng khó vượt qua mức 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên ở Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 4 cho đến 6 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.